Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ thành phố Hà Nội lần thứ 14 năm 2020 sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 9, mùng 10 tháng 10 năm 2020 tại Cung Thiếu Nhi Hà Nội.
Đó là thông tin mà Thành đoàn Hà Nội giới thiệu trong buổi họp báo sẽ diễn ra sáng qua ngày 7 tháng 10.
Đại hội sẽ có sự tham gia của 300 đại biểu là thiếu niên, nhi đồng và cán bộ, giáo viên toàn thành phố.
Chủ đề của đại hội năm nay đó là Ngàn bông hoa đẹp dâng Bác kính yêu.
Trên 300 đại biểu là các em đội viên, thiếu niên, nhi đồng đạt giải cao trong các lĩnh vực học tập, nghiên cứu khoa học, văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao.
Nhiều em trong số đó có đóng góp tích cực vào các hoạt động xã hội, nhiều gương sáng về lòng hiếu thảo, tinh thần dũng cảm, tương thân tương ái.
Đó thực sự là những bông hoa đẹp đại diện cho hơn 1,3 triệu thanh thiếu niên thủ đô.
Nhiều hoạt động cũng được tổ chức trong dịp này như vòng chung kết quốc tế cuộc thi khởi nghiệp toàn cầu Việt Challenge 2023.
Hội khỏe thanh niên thủ đô, Ngày hội người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Hội thi Bàn tay vàng làng nghề thủ đô đã tạo không khí vui tươi, niềm tin sắt son vào công cuộc xây dựng và phát triển thủ đô dưới sự lãnh đạo của Đảng bộ thành phố.